Thưa quý vị, những ngày vừa qua, dư luận không khỏi xôn xao trước đoạn clip ghi lại cảnh.
Một người đàn ông xuống tay thô bạo ngay trên đường với một người phụ nữ.
Ngày 5 tháng 4, thông tin từ Ủy ban Nhân dân xã Quế Minh, huyện Quế Sơn, Quảng Nam cho biết.
Công an xã này đang làm việc với người đàn ông có hành vi thô bạo trong đoạn clip nói trên.
Qua tìm hiểu, người phụ nữ trong đoạn clip là chị NTT, 41 tuổi, đang là vợ hờ, sống chung với người đàn ông trên.
Theo hình ảnh từ clip, vụ việc xảy ra tại một ngã ba đường bê tông ở thôn Đại Lộc, xã Quế Minh, huyện Quế Sơn, Quảng Nam.
Người đàn ông liên tục có những hành vi thô bạo, tác động vật lý lên người chị T.
Thấy chị T không kháng cự được, người đàn ông này lại càng tiếp tục tấn công vào nhiều vùng trên cơ thể.
Làm nạn nhân quỵ ngã xuống đất.
Từ âm thanh trong clip, có thể thấy chị T liên tục van xin người đàn ông dừng tay, đừng tiếp tục tấn công, em lạy anh.
Tuy nhiên người này vẫn không buông tha.
Sau khi đăng tải, clip nhanh chóng thu hút sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Nhiều người lên án gay gắt, phẫn nộ trước hành động của người này.
Sáng ngày 5 tháng 4, công an xã Quế Minh đã mời người đàn ông này đến trụ sở làm việc, xác định vụ việc.
Đồng thời công an vận động nạn nhân phối hợp cung cấp thông tin.
Qua khai thác, người đàn ông này khai nhận người phụ nữ trong đoạn clip là vợ hờ của mình, quê ở Bình Định.
Hai người chưa đăng ký kết hôn nhưng sống chung với nhau như vợ chồng và đã có với nhau một con chung.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc một bé gái lớp 5 trên địa bàn có dấu hiệu mệt mỏi rồi tử vong không rõ nguyên nhân.
Sáng ngày 5 tháng 4, Công an thành phố Nha Trang đang phối hợp với Ủy ban Nhân dân phường Vinh Trường.
Cùng các đơn vị có liên quan xác minh lấy lời khai ban đầu tại một số cơ sở thức ăn nhanh trên địa bàn.
Theo đó, khi chuẩn bị vào tiết học đầu tiên, nhiều học sinh trường tiểu học Vĩnh Trường, phường Vĩnh Trường.
Thành phố Nha Trang có dấu hiệu mệt mỏi, nôn ói.
Sau đó, giáo viên báo cáo sự việc cho lãnh đạo nhà trường, liên hệ xe cấp cứu đưa hàng loạt em cùng triệu chứng nói trên đến bệnh viện.
Hiện tại 12 học sinh trường tiểu học Vĩnh Trường đã được đưa tới bệnh viện.
Trong đó một nữ sinh lớp 5 được xác định tử vong chưa rõ nguyên nhân.
Cùng thời điểm trên, có hàng chục học sinh trường trung học cơ sở Trần Hưng Đạo.
Cũng có các triệu chứng tương tự, được chuyển vào bệnh viện tâm trí.
Được biết, hai điểm trường này đều nằm trên một tuyến đường ở phường Vĩnh Trường.
Trường tiểu học Vĩnh Trường tổ chức nấu bán chú, song các em chưa dùng bữa sáng.
Còn trường trung học cơ sở không thực hiện bán chú.
Sáng ngày 5 tháng 4, các học sinh có dùng thức ăn với thực đơn gồm cơm gà xé, bánh mì gà xé.
Và các món ăn khác của các hộ kinh doanh bên ngoài trường bán trên vỉa hè.
Thời điểm học sinh xuất hiện các triệu chứng buồn nôn, mệt mỏi là khi chuẩn bị vào tiết học đầu tiên.
Sau sự việc, Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố Nha Trang đã tới hai trường trên cùng bệnh viện.
Để làm việc, tìm hiểu nguyên nhân.
Đồng thời công an cũng vào cuộc làm việc với những người liên quan, các cơ sở bán thức ăn để điều tra.
Ubnd tỉnh Khánh Hòa đã giao Sở Y tế chủ trì, phối hợp Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang.
Điều tra xác minh nguyên nhân khiến học sinh lớp 5 tử vong để làm rõ thông tin.
Cũng liên quan đến các vụ ngộ độc thực phẩm, mới đây Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi vừa công bố.
Nguyên nhân một số vụ ngộ độc thực phẩm xảy ra trên địa bàn tỉnh.
Trong đó có vụ liên quan đến thực phẩm bán trước cổng trường khiến nhiều học sinh nhập viện. Theo Sở Y tế tỉnh.
Quảng Ngãi, nguyên nhân học sinh ngộ độc thực phẩm sau khi ăn bánh mì tại huyện miền núi Sơn Hà.
Vào ngày mười tháng 3 là nhiễm vi sinh vật Salmonella.
Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi đề nghị trung tâm y tế các huyện Sơn Hà, Sơn Tây.
Phối hợp với các cơ quan ban ngành trên địa bàn huyện tăng cường công tác truyền thông.
Kiểm tra, giám sát về vệ sinh an toàn thực phẩm, đặc biệt là thức ăn đường phố.
Nguyên nhân vụ ngộ độc thực phẩm sau khi một số người ăn nấm tại xã Sơn Long, huyện Sơn Tây.
Vào ngày 12 tháng 3 là độc tố psilocin gây ảo giác trong nấm.
Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu Trung tâm Y tế huyện Sơn Tây phối hợp với phòng y tế huyện.
Và các cơ quan, ban ngành liên quan tăng cường công tác truyền thông về ngộ độc nấm.
Về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Liên quan vụ ngộ độc sau khi học sinh ăn kẹo mua trước cổng trường tại huyện Nghĩa Hành.
Xảy ra vào ngày 28 tháng 3 mới đây, khiến 16 học sinh nhập viện cấp cứu, điều trị.
Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm phối hợp với Trung tâm Kiểm soát.
Bệnh tật tỉnh lấy mẫu gửi Viện Pasteur Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa để xét nghiệm liên quan tiền chất.
Trước tình trạng nhiều vụ ngộ độc thực phẩm xảy ra trên địa bàn liên quan nhiều thức ăn đường phố.
Đồ ăn bán trước cổng trường, Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu các địa phương khi xảy ra sự việc.
Cần báo cáo nhanh về Sở Y tế, Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm để xử lý và chỉ đạo kịp thời.
Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi cho biết, từ đầu năm tới giờ liên tục ban hành các văn bản chỉ đạo liên quan đến vấn đề an toàn thực phẩm.
Trong đó có thức ăn đường phố.
Liên quan các vụ ngộ độc cho học sinh thì cơ sở công thương giáo dục tham gia vào việc truyền thông giáo dục cho các cháu.
Liên quan đến thức ăn không rõ nguồn gốc.
Sở Công Thương và quản lý thị trường cũng phải tham gia sâu vào vấn đề cung ứng, giám sát hàng hóa liên quan đến thức ăn đường phố, kẹo bánh bán trước cổng trường.
Mới đây, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết đơn vị đang truy tìm đối tượng đập vỡ kính ô tô giữa ban ngày ở trung tâm thành phố để trộm cắp tài sản.
Theo thông tin ban đầu, vào trưa ngày 4 tháng 4, một người đàn ông điều khiển xe ô tô nhãn hiệu Peugeot đến một ngân hàng tại thành phố Buôn Ma Thuột để rút tiền.
Sau đó, người này để tiền trong xe rồi lái đến một cửa tiệm trên đường Lê Thánh Tông, phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột và đỗ xe bên đường để vào cắt tóc.
Khoảng 12 h 30 phút cùng ngày, đối tượng mặc áo xanh theo dõi, biết chủ xe đã vào cửa tiệm nên dùng vật cứng đập vỡ kính xe phía sau, lấy đi nhiều tài sản có giá trị.
Sau khi phát hiện sự việc, chủ xe trình báo cơ quan công an, được biết tài sản bị lấy đi trị giá hàng trăm triệu đồng, vụ việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, ngày 4 tháng 4, Công an quận Bình Tân phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố Hồ Chí Minh đang lấy lời khai nghi phạm, làm rõ động cơ cầm kéo tấn công ba người thương vong ở phường An Lạc A.
Liên quan đến vụ trên, nhiều nhân chứng có mặt tại hiện trường vẫn chưa hết bàng hoàng khi nhớ lại diễn biến vụ án.
Theo đó, vào khuya mùng 3 tháng 4, nhiều người dân sống trên đường Khiếu Năng Tỉnh đang ngủ bị đánh thức bởi tiếng hô hoán kêu cứu thất thanh.
Họ mở cửa ra phát hiện một người phụ nữ bị đâm gục trước tiệm giặt ủi.
Lúc này một người đàn ông sống trong cửa hàng nha khoa đang cầm kéo hung hăng tấn công người hàng xóm là chủ tiệm giặt ủi.
Nạn nhân hoảng sợ bỏ chạy quanh trên đường tìm hướng thoát thân.
Một người hàng xóm sống gần hiện trường cho hay, thấy ông ta cầm kéo lại đang hăng máu nên không ai dám vào can ngăn.
Ông ta lúc đó say rồi, người như mất lý trí, thấy ai là đòi đâm, xém chút nữa là đâm nhầm một người đang mua hàng gần đó.
Vụ án mạng khiến bà NTMT khoảng 45 tuổi mất mạng tại chỗ.
Chồng bà T bị thương nặng.
Người bị thương còn lại là bà chủ nhà cho vợ chồng bà T thuê để kinh doanh giặt ủi.
Chồng chủ nhà chia sẻ, thời điểm đó chủ nhà nghe ồn ào nên chạy ra xem.
Bà vừa mở cửa liền bị người đàn ông tấn công, ngã đập đầu dẫn đến bị thương.
May mắn không ảnh hưởng đến tính mạng.
Theo hàng xóm, nghi phạm trong vụ án sống trong cơ sở nha khoa cùng vợ và con nhỏ.
Còn vợ chồng bà T mới dọn đến đây khoảng 2 tháng, thuê căn nhà để kinh doanh giặt ủi.
Hàng xóm nói thêm, giữa gia đình bà T và nghi phạm hay lời qua tiếng lại.
Nguyên nhân là do chó của nghi phạm thường sang trước nhà hàng xóm phóng uế.
Nhà bà T thường phàn nàn nên hai bên xảy ra xích mích.
Một người phụ nữ bán trái cây đối diện hiện trường chia sẻ.
Hôm trước bà T qua mua trái cây, bà than thở mới chuyển về đây sống.
Nhưng lại có mâu thuẫn với nhà hàng xóm nên không được vui vẻ.
Nguyên nhân cũng chỉ vì nhà hàng xóm nuôi con chó cảnh.
Nhưng hay sang trước nhà bà T phóng uế.
Theo cơ quan điều tra, sau khi xảy ra vụ án mạng, công an bắt nhanh nghi phạm.
Đưa về trụ sở lấy lời khai.
Qua làm việc với nhà chức trách, nghi phạm khai sau khi nhậu say.
Nhớ lại chuyện hàng xóm phàn nàn chuyện trò phóng uế nên gây ra vụ án mạng.
Thưa quý vị, sau một ngày xét xử và nghị án, hơn 18 giờ ngày 4 tháng 4,
Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp hcm đã có phán quyết đối với các bị cáo.
Trong vụ án lợi dụng các quyền tự do, dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Đáng nói, mặc dù bị cáo Nguyễn Phương Hằng không có kháng cáo.
Nhưng do bị cáo đã nộp tiền án phí, khắc phục hậu quả.
Nên hội đồng xét xử quyết định giảm án cho bà Nguyễn Phương Hằng.
Từ 3 năm xuống còn 2 năm 9 tháng tù.
Theo hội đồng xét xử, căn cứ các chứng cứ tài liệu trong vụ án và thẩm tra tại phiên tòa.
Các bị cáo Quân, Nhi, Hà, Tân đã khai nhận hành vi phạm tội như bản án sơ thẩm đã tuyên.
Các bị cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Từ lời khai của các bị cáo và các tài liệu chứng cứ có đủ cơ sở kết luận.
Từ tháng 3 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022, bị cáo Nguyễn Phương Hằng sử dụng các nền tảng mạng xã hội.
Như YouTube, Facebook, TikTok để thực hiện các buổi live stream.
Bị cáo Hằng đã phát ngôn trực tiếp về chuyện bí mật đời tư cá nhân.
Và những nội dung gây ảnh hưởng uy tín, danh dự.
Của 10 người, gồm nghệ sĩ Hoài Linh, ca sĩ Vy Oanh, bà Đặng Thị Hàn Ni.
Ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, ca sĩ Thủy Tiên cùng chồng là Lê Công Vinh, ông Nguyễn Đức Hiển.
Và các bà Đinh Thị Lan, Lê Thị Giàu, Trương Việt Hà.
Theo chỉ đạo của bị cáo Hà, bị cáo Nhi chuẩn bị sân khấu, thông báo lịch phát sóng.
Đăng tải các bài viết để bị cáo Hằng thực hiện các buổi live stream.
Bị cáo Hà trực tiếp sắp xếp góc máy quay, sân khấu khi bà Hằng live stream.
Ngoài ra, bà Hằng còn chỉ đạo Hà lập fanpage Hà Ly để thông báo lịch live stream.
Đăng tải các video theo yêu cầu của bị cáo.
Theo chỉ đạo của bị cáo Hằng, bị cáo Tân tham gia dẫn chương trình.
Đọc các bình luận trong các buổi live stream.
Bị cáo Đặng Anh Quân là khách mời trong 11 buổi live stream.
Giai đoạn tháng 10 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022.
Trong quá trình livestream, bị cáo Quân có những phát ngôn, tương tác qua lại với bà Hằng.
Trong đó có nội dung mang tính chất xúc phạm danh dự.
Uy tín, nhân phẩm của người khác.
Xét thấy hành vi của các bị cáo đã xâm phạm đến quyền và lợi ích cá nhân và tổ chức.
Vì vậy, cấp sơ thẩm đã tuyên các bị cáo phạm vào tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân là đúng pháp luật.
Không oan sai.
Các bị cáo đã nộp toàn bộ án phí, tiền bồi thường thiệt hại.
Đây được coi là tình tiết giảm nhẹ mới.
Tại phiên tòa, các bị cáo tỏ ra ăn năn hối hận về hành vi phạm tội.
Nên xem xét một phần hình phạt cho các bị cáo.
Mặc dù bị cáo Nguyễn Phương Hằng không có kháng cáo.
Nhưng do bị cáo đã nộp tiền án phí, khắc phục hậu quả.
Nên đề nghị xem xét giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo là có căn cứ.
Từ các phân tích trên, hội đồng xét xử quyết định tuyên phạt bị cáo Nguyễn Phương Hằng.
Hai năm 9 tháng tù, giảm 3 tháng tù so với bản án sơ thẩm.
Bị cáo Đặng Anh Quân 2 năm tù, bị cáo Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tân.
Mỗi bị cáo 1 năm tù tính từ ngày thi hành án.
Hội đồng xét xử không chấp nhận kháng cáo của người liên quan là bà Đặng Thị Hàn Ni và Đinh Thị Lan.
Ngày 4 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai tạm giữ đối tượng.
Tuổi, trú tại xã Chơ Cờ Long, huyện Trông Cro, tỉnh Gia Lai.
Để điều tra một vụ án mạng xảy ra trên địa bàn.
Được biết kẻ này đã khống chế, giở trò xấu xa rồi ra tay sát hại khi nữ nạn nhân kêu cứu.
Trước đó vào chiều 20 tháng 3, sau khi đã uống rượu, đối tượng Đinh Y Ô, 35 tuổi.
Chú xã Chơ Glong, huyện Cờ Đông Cho, tỉnh Gia Lai, đi đến khu vực dãy mì thuộc thôn 5.
Xã Pờ Tó, huyện Iapa, tỉnh Gia Lai.
Trên đường đi, Đinh Y Ô thấy chị Da 46 tuổi đang đứng tại tròi giấy.
Nên nảy sinh ý định giở trò xấu xa.
Sau đó Đinh Y Ô nhặt vật cứng bằng gỗ đánh vào đầu.
Đe dọa và làm nhục chị Đa.
Sau đó vì quá sợ hãi, nạn nhân đã bỏ chạy ra khỏi chòi rẫy la lớn tìm người ứng cứu.
Thấy vậy Đinh Y Ô đuổi theo sát hại nạn nhân.
Sau khi gây án, Đinh Y Ô đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Di chuyển qua nhiều huyện, thị trên địa bàn tỉnh Gia Lai để lẩn trốn.
Tới trưa ngày 3 tháng 4, lực lượng công an đã tiếp cận, bắt giữ Đinh Y Ô.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại khu vực phường Treo Reo, thị xã Ayunpa, tỉnh Gia Lai.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra và làm rõ.
Ngày 4 tháng 4, thông tin từ Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết, đơn vị vừa khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Lê Văn Quyết, 41 tuổi, trú tại xã Cư Đi Lia, Mờ Nông, huyện Cư Mờ Ga.
Để điều tra về hành vi dùng súng sát hại người khác.
Đáng nói, nạn nhân và nghi phạm trước đó không hề xảy ra mâu thuẫn.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào tối ngày 27 tháng 12 năm 2023.
Sau khi uống rượu bia ở nhiều nơi, Quyết mang theo một khẩu súng bắn đạn thể thao.
Đến quán pizza trên địa bàn xã chơi.
Đến phía trước quán, Quyết thấy anh LH, 37 tuổi, trú cùng xã và nhiều người khác chơi cờ tướng.
Dù không có mâu thuẫn gì với nhau nhưng Quyết dùng tay trái quàng cổ anh LH.
Rồi dùng tay phải lấy súng từ trong túi quần ra bắn cổ nạn nhân.
Gây án xong, Quyết cất khẩu súng vào túi quần.
Lúc này anh LH kêu lớn, anh bắn trúng em rồi và phát hiện trên cổ có vết thương, chảy máu.
Nên Quyết hốt hoảng chờ nạn nhân đến bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên cấp cứu.
Trên đường đi, Quyết bẻ gãy súng vứt lại bên đường.
Kết quả giám định thương tật cho thấy tổng tỷ lệ thương tật của nạn nhân là 40.
Ngày 31 tháng 12 năm 2023, Quyết đến công an huyện Cư Mờ Ga đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Sau khi tiếp nhận hồ sơ vụ án từ công an huyện Cư Mờ Ga.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk xét hành vi của Quyết.
Dùng súng bắn vào cổ anh LH là vùng trọng yếu trên cơ thể.
Việc anh LH không chết là nằm ngoài ý thức chủ quan của Quyết.
Do đó, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam Quyết để điều tra về hành vi sát hại người khác.
Thưa quý vị, vào sáng ngày 4 tháng 4, tại Trung tâm Huấn luyện Quân sự Quốc gia 4.
xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Tiểu ban diễu binh diễu hành hợp luyện các lực lượng vũ trang tham gia diễu binh.
Diễu hành kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Ngày 7 tháng 5 năm 1954, ngày 7 tháng 5 năm hai nghìn.
Hơn 3.000 chiến sĩ tái hiện khí thế hào hùng của chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Đại tướng Phan Văn Giang, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Đại tướng Tô Lâm.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tướng Lương Cường.
Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị.
Quân đội Nhân dân Việt Nam trực tiếp có mặt.
Tra buổi hợp luyện, diễu binh diễu hành.
Đại tướng Phan Văn Giang thay mặt các lãnh đạo Bộ Quốc phòng, Bộ Công an.
Biểu dương sự cố gắng của hơn 3.000 người trong hai lực lượng đã vượt khó khăn.
Thời tiết nắng nóng, thời gian gần đây để luyện tập và cơ bản đáp ứng yêu cầu.
Theo Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, hơn 3.000 người tham gia diễu binh.
Có thể sẽ lên Điện Biên từ cuối tháng 4 trên 200 xe ô tô.
Do vậy, các lực lượng như quân y, hậu cần, kỹ thuật phải đảm bảo an toàn.
Sức khỏe cho lực lượng diễu binh diễu hành.
Nhấn mạnh được tham gia diễu binh diễu hành tại lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Là vinh dự trách nhiệm lớn trong cả cuộc đời quân ngũ của mỗi quân nhân.
Đại tướng Phan Văn Giang đề nghị các lực lượng rút kinh nghiệm kịp thời.
Kết hợp chặt chẽ giữa huấn luyện và hợp luyện.
Tổ chức huấn luyện phải thực sự cơ bản, làm cơ sở để luyện tập hiệp đồng động tác trong khối.
Trong 2 tiếng luyện, hàng chục khối vũ trang của quân đội, công an đã kết hợp nhuần nhuyễn.
Tiến qua lễ đài tái hiện khí thế hào hùng của chiến tranh lịch sử Điện Biên Phủ.
Lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu, thể hiện khí phách.
Sức mạnh vô địch của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Truyền thống yêu nước, ý chí tự lực tự cường, sự lớn mạnh và trưởng thành của lực lượng vũ trang cách mạng.
Theo tiểu ban diễu binh diễu hành, buổi hợp luyện đầu tiên tại Trung tâm Huấn luyện Quân sự Quốc gia.
Có hơn 3.000 chiến sĩ đại diện các khối thuộc quân đội nhân dân và công an nhân dân.
Thành phần tham gia lễ diễu binh điều hành gồm có 5 lực lượng.
Lực lượng pháo lễ, lực lượng không quân bay chào mừng, lực lượng diễu binh diễu hành gồm có khối nghi trượng.
Lực lượng diễu binh do Bộ Quốc phòng chủ trì phối hợp với Bộ Công an đảm nhiệm.
Lực lượng diễu hành của khối quần chúng, lực lượng diễu hành của khối nghệ thuật, lực lượng làm nền trên sân.
Gồm 27 khối, trong đó lực lượng vũ trang 7 khối, lực lượng quần chúng 20 khối, lực lượng xếp hình xếp chữ.
Phần diễu binh của quân đội, dân quân tự vệ có sự tham gia đầy đủ của các lực lượng.
Khối nữ quân nhạc, khối chiến sĩ Điện Biên, các khối sĩ quan, lục quân, hải quân, phòng không không quân.
Biên phòng, cảnh sát biển, nữ sĩ quan quân y, lực lượng tác chiến không gian mạng, lực lượng gìn giữ hòa bình Việt Nam nữ.
Các khối chiến sĩ, lục quân, đặc công, đặc nhiệm, khối nữ dân quân các dân tộc Tây Bắc, khối nữ du kích miền Nam, khối Hồng Kỳ. Thưa quý vị.
Sáng ngày 4 tháng 4, Tòa án Nhân dân cấp cao Tp Hcm đã mở phiên tòa phúc thẩm, xem xét kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của các bị cáo.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân trong vụ án liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng, cựu phó tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam và 4 đồng phạm.
Bà Đinh Thị Lan, người có nghĩa vụ liên quan tới vụ án, kháng cáo toàn bộ bản án và đề nghị hội đồng xét xử tăng mức bồi thường thiệt hại và không tách vụ án để xử lý riêng.
Sau phiên xét xử sơ thẩm hồi tháng 9 năm 2023, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Phương Hằng.
Ba năm tù giam bị cáo Đặng Anh Quân, 43 tuổi, cựu giảng viên Trường Đại học Luật Tp Hcm, 2 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Nguyễn Thị Mai Nhi, trợ lý của bà Nguyễn Phương Hằng. Bị cáo Lê Thị Thu Hà, nhân viên Công ty Cổ phần Đại Nam.
Bị cáo Huỳnh Công Tân, trưởng phòng truyền thông Công ty Cổ phần Đại Nam, cùng nhận mức án 1 năm 6 tháng tù về tội.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Tuy nhiên, sau đó các bị cáo Đặng Anh Quân và Nguyễn Thị Mai Nhi, Huỳnh Công Tân, Lê Thị Thu Hà.
Đã lần lượt nộp đơn kháng cáo xin xem xét lại tình tiết vụ án và giảm nhẹ án phạt.
Tại phiên xét xử phúc thẩm sáng nay, bà Đinh Thị Lan và Đặng Thị Hàn Ni tham gia phiên tòa với tư cách.
Người có nghĩa vụ liên quan dù đang chấp hành án phạt và không kháng cáo.
Nhưng bà Nguyễn Phương Hằng vẫn bị trích xuất và dẫn tới phiên tòa, còn bà Đặng Thị Hàn Ni có đơn xin xét xử vắng mặt.
Tại phần thủ tục phiên tòa, bà Đinh Thị Lan đề nghị chủ tọa thay đổi một thành viên thẩm phán trong hội đồng xét xử.
Vì cho rằng thẩm phán này gây khó dễ cho bà.
Tuy nhiên, sau khi hội ý, hội đồng xét xử đã không chấp thuận đề nghị của bà Lan vì cho rằng.
Nội dung yêu cầu không thuộc trường hợp quy định tại Điều 49, Điều 53 Bộ Luật Tố tụng Hình sự.
Việc thẩm phán này tham dự phiên tòa không làm thay đổi kết quả của phiên tòa.
Trong phần xét hỏi, bà Đinh Thị Lan cho biết bà kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm và giữ nguyên quan điểm của mình.
Bà Đinh Thị Lan cho rằng mình là bị hại trong vụ án này chứ không phải là người có quyền lợi liên quan.
Theo bà Lan, bản án đã bỏ lọt nhiều hành vi và đồng phạm vi phạm pháp luật.
Cũng theo bà Lan, bà Nguyễn Phương Hằng đã dùng tiền để thuê YouTuber tấn công tinh thần bà.
Hành động đó gây ảnh hưởng tới tinh thần và kinh tế của bà trong thời gian từ lúc đó tới nay.
Vậy nên tổng mức thiệt hại trong vụ án sơ thẩm là 2 tỷ 480 triệu đồng.
Thì nay sau hơn 9 tháng chịu tổn thất, tổng thiệt hại đã lên tới hơn 3 tỷ đồng.
Bà Đinh Thị Lan cũng mong muốn nội dung này sẽ được xem xét trong vụ án này chứ không tách riêng ra vụ án khác.
Thưa quý vị, sáng ngày 4 tháng 4, Tòa án Nhân dân quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa.
Xét xử sơ thẩm 53 bị cáo trong đường dây đánh bạc trực tuyến với tổng số tiền giao dịch lên tới gần 1.200 tỷ đồng.
Bị cáo cầm đầu trong vụ án này là Nguyễn Minh Thành, sinh năm 1989 ở Giảng Võ, Ba Đình, Hà Nội.
Cùng 10 đồng phạm bị truy tố về tội tổ chức đánh bạc, 42 bị cáo còn lại bị Viện Kiểm sát truy tố về tội đánh bạc.
Cáo trạng xác định năm 2017, Nguyễn Minh Thành tìm hiểu thông tin để lên kế hoạch xây dựng phần mềm đánh bạc trực tuyến.
2 năm sau đó, anh ta cùng đồng phạm viết phần mềm tổ chức đánh bạc bằng các game cá cược.
Đầu năm 2019, Thành cùng với Vũ Tiến Duy, Nguyễn Tuấn Nghĩa và Trần Đức Cường bàn bạc thống nhất việc xây dựng, hoàn thiện hệ thống game đánh bạc trực tuyến.
Sau đó Thành liên hệ thuê máy chủ ở nước ngoài để chạy thử.
Đến tháng 1 năm 2020, nhóm của Thành chính thức đưa game bài vào hoạt động.
Đến khoảng tháng 2 năm 2021, Thành đổi tên game bài thành Sumvip, đồng thời mở thêm một game bài mới có tên là Vua Club.
Game bài do nhóm Thành xây dựng gồm có nhiều trò chơi khác nhau như là tài xỉu, mini jackpot, chim điên.
Và để tham gia, người chơi phải nạp tiền mua shock là tiền quy ước trong game qua các hình thức nạp thẻ viễn thông.
Nạp tiền vào hệ thống 4337 ví điện tử Momo hoặc là chuyển khoản ngân hàng qua hệ thống đại lý trung gian.
Nếu như người chơi muốn rút tiền thì thông qua các đại lý game để đổi shop ra tiền mặt dưới hình thức chuyển khoản ngân hàng hoặc ví điện tử.
Để thu hút người chơi tham gia, Thành thuê người chạy quảng cáo game bài trên Facebook.
Trong khoảng 4 tháng giữa năm 2021, hệ thống game của Thành đã thu hút trên 6.000 tài khoản tham gia.
Qua đó, các con bạc nạp tổng cộng gần 1.200 tỷ đồng để chơi game đổi thưởng.
Theo Viện Kiểm sát, Nguyễn Minh Thành hưởng lợi nhiều nhất với khoản tiền hơn 96 tỷ đồng.
Thành khai nhận không nhớ nổi số tiền thu về nhưng gần như toàn bộ số tiền lời đầu tư hết vào mua siêu xe.
Để hưởng lợi từ game, Thành đã chỉ đạo các đồng phạm xây dựng hệ thống thu phí khi người chơi tham gia bằng cách.
Tự động thu phí 1% trên tổng số tiền đặt cược.
Người chơi thắng sẽ bị thu phí thêm 1% khi kết thúc lượt chơi đó.
Tổng số tiền các đối tượng tổ chức đánh bạc hưởng lợi được xác định là hơn 167 tỷ đồng.
Trong đó Thành được hưởng lợi hơn 96 tỷ đồng từ đường dây đánh bạc trên.
Chuyển sang thông tin tiếp theo, ngày 4 tháng 4 năm 2024, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang cho biết.
Sau một thời gian theo dõi, các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh bắt quả tang Nguyễn Thành Phi sinh năm 1976.
Trú tại khóm Châu Thới 3, phường Châu Phú B,
Phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Theo thông tin ban đầu từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang, sau thời gian theo dõi nắm tình hình.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an tỉnh phát hiện một đường dây vận chuyển trái phép tiền tệ và vàng qua biên giới.
Sau đó, ban giám đốc công an tỉnh đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ triển khai lực lượng bắt giữ.
Khoảng 22 h 30 phút ngày 2 tháng 4 vừa qua, tổ công tác thuộc văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh tổ chức mật phục tại khu vực khóm Vĩnh Chánh 3, phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc.
Lực lượng công an phát hiện Nguyễn Thành Phi điều khiển xe mô tô chở một bọc ni lông màu đen.
Đang trên đường lên biên giới Việt Nam Campuchia có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện bên trong bọc ni lông màu đen do đối tượng Nguyễn Thành Phi có chứa 150.000 đô la.
Tổ công tác lập biên bản bắt người phạm tội đối với Phi.
Tại cơ quan công an, bước đầu Phi khai nhận số ngoại tệ trên đối tượng được một người phụ nữ thuê vận chuyển.
Từ Việt Nam qua Campuchia để nhận tiền công.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thành Phi.
Để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Vụ án đang được lực lượng công an tiếp tục điều tra xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Dương cho biết vừa ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Phạm Văn Thông vì gây tai nạn giao thông làm một người tử vong rồi bỏ trốn.
Theo thông tin từ cơ quan công an, khoảng 4 giờ 40 phút ngày 23 tháng 3 năm 2024 tại km 17.
Đường tỉnh lộ 390 thuộc xã Quyết Thắng, thành phố Hải Dương.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa ông Hoàng Văn Nuôi, thôn Hoàng Xá 1, xã Quyết Thắng.
Đang điều khiển xe đạp với một phương tiện khác.
Vụ tai nạn đã khiến ông Nuôi tử vong, người điều khiển phương tiện gây tai nạn đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Công an thành phố Hải Dương đã tiến hành điều tra, xác minh.
Đến ngày 25 tháng 3 năm 2024, cơ quan công an đã xác định Phạm Văn Thông, 44 tuổi.
Ở thị trấn Thanh Hà, huyện Thanh Hà là người gây tai nạn rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Thông sở hữu xe ô tô nhãn hiệu Mitsubishi Attrage biển số là.
34A20618. Tại cơ quan điều tra, Phạm Văn Thông đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Sau khi tai nạn xảy ra, Thông đã mang phương tiện bị hư hỏng đến các gara ở Hà Nội và Hải Phòng.
Để sửa chữa, thay thế phụ tùng nhằm xóa dấu vết.
Sau đây là các tin tức mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 5 tháng 4, lực lượng chức năng quận 5, thành phố Hồ Chí Minh vừa giải cứu người phụ nữ.
Bị ngã từ tầng 3 xuống mái tôn tầng 1 tại căn nhà trên đường Trần Hưng Đạo, phường 2, quận.
Nạn nhân là chị LTKL 55 tuổi.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an quận 5.
Cùng các đơn vị liên quan đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, triển khai công tác cứu hộ.
Tại đây, lực lượng chức năng dùng thang nhanh chóng tiếp cận, đưa chị L từ mái tôn xuống đất an toàn.
Rồi chuyển vào bệnh viện cấp cứu.
Trưa ngày 5 tháng 4 trên địa bàn quận Nam Từ Liêm.
Đã xảy ra một vụ hỏa hoạn vô cùng nghiêm trọng.
Theo thông tin ban đầu, vụ cháy xảy ra vào khoảng 11 h ngày 5 tháng 4.
Tại tuyến đường Miếu Đầm thuộc quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Ngay khi nhận tin, Trung tâm Chỉ huy Công an thành phố và Công an quận Nam Từ Liêm.
Đã điều động hàng chục cán bộ chiến sĩ và nhiều xe chữa cháy đến hiện trường.
Khu vực xảy ra cháy là nơi tập kết phế liệu.
Gần 12 giờ cùng ngày, đám cháy đã được khống chế, không có khả năng cháy lan.
Theo ghi nhận lúc 12 h 20 phút, lực lượng chức năng vẫn đang bơm nước làm mát khu vực này.
Bên trong, lực lượng chức năng huy động máy xúc để phá rỡ khu vực xung quanh nơi tập kết.
Theo nhân chứng, đám cháy phát ra từ một nhà kho phế liệu.
May mắn không có người mắc kẹt bên trong.
Hiện tại xe cẩu đang tiến hành phá rỡ nhà xưởng để thuận tiện cho việc chữa cháy.
Liên quan đến vụ cháy rừng trên địa bàn xã Mường Báng, huyện Tủa Chùa, tỉnh Điện Biên.
Mới đây, theo nguồn tin từ Cục Kiểm lâm tỉnh Điện Biên cho biết.
Đến chiều tối ngày bốn tháng 4, vụ cháy rừng cơ bản đã được khống chế.
Theo thống kê nhanh, diện tích rừng bị cháy khoảng hơn 42 hectare.
Chủ yếu là rừng phòng hộ, rừng tự nhiên và một ít diện tích rừng trồng lâu năm.
Trong đó diện tích bị cháy thiệt hại cây rừng khoảng 0,97 ha.
Còn lại là cháy dưới tán, không ảnh hưởng đến tầng cây chính của rừng.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 3 tháng 4, lực lượng kiểm lâm địa bàn.
Tiếp nhận tin cháy rừng tại tiểu khu 562A, khoảnh 2 thôn Tiên Phong.
Và tiểu khu 562A, khoảnh 4A, thôn Phai Tung, xã Mường Báng, huyện Tủa Chùa, tỉnh Điện Biên.
Do điều kiện địa hình dốc, vách đá hiểm trở, thời tiết nắng nóng gió to.
Nên công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Trưa ngày 4 tháng 4, rất nhiều tảng đá nóng đổ hất tàn lửa xuống vực.
Tiếp tục gây cháy khu vực giáp danh xã Xá Nhè.
Vì thế lực lượng chữa cháy phải chia nhỏ thành nhiều nhóm di chuyển chữa cháy.
Tuy đám cháy đã được khống chế, nhưng địa bàn vẫn trong tình trạng nắng nóng, gió to.
Tiềm ẩn nguy cơ lửa bùng phát trở lại.
Trước tình hình trên, Ủy ban nhân dân huyện Tủa Chùa bố trí lực lượng canh phòng điểm cháy bùng phát.
Đồng thời yêu cầu các thôn bản tuyên truyền trên loa truyền thanh.
Yêu cầu nhân dân thực hiện nghiêm quy định phòng chống cháy rừng.
Sẵn sàng tham gia chữa cháy khi có cháy xảy ra.
Tiếp theo là thông tin về một vụ tai nạn giao thông xảy ra trên tuyến quốc lộ 22.
hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Tây Ninh.
Theo đó, vào khoảng 7 giờ sáng ngày 5 tháng 4.
Một chiếc xe container do nam tài xế chừng 35 tuổi điều khiển chạy trên quốc lộ 22.
Theo hướng từ An Sương đi huyện Củ Chi.
Khi cách cầu An Hạ chừng 500 m, xã Tân Hiệp, huyện Hóc Môn.
Xe container lao sang làn đường xe máy, hất tung nhiều mét giải phân cách.
Hai chiếc xe máy bị container tông cuốn đi khiến ba người ngồi trên mắc kẹt dưới gầm, trọng thương.
Một phụ nữ bán nước gần hiện trường cho biết.
Tôi đang đứng gần đó thì nghe.
Tiếng ầm ầm, nhìn ra thấy ba người mắc kẹt dưới gầm xe.
Một người đàn ông sau đó cố gắng bỏ ra ngoài.
Hai phụ nữ được người xung quanh hô hoán kéo ra.
Tại hiện trường, chiếc container chắn hết làn đường xe máy và một phần làn đường ô tô.
Nhiều mảnh vỡ xe máy, bê tông văng tung tóe.
Ảnh hưởng từ tai nạn khiến giao thông ủn ứ kéo dài nhiều km theo hướng về huyện Củ Chi.
Nhiều người dân hô hoán kéo người bị thương và phương tiện ra ngoài, gọi xe cấp cứu.
Sau khoảng 20 phút, các nạn nhân được đưa đi.
Trong số này có một người bị thương rất nặng.
Nhận được tin báo, cảnh sát giao thông đã nhanh chóng có mặt phối hợp với các đơn vị liên quan.
Xử lý hiện trường, điều tiết giao thông.
Sau khoảng 3 giờ, giao thông qua khu vực đã dần ổn định.
Ngày 5 tháng 4, giá vàng trong nước đồng loạt quay đầu giảm khi vàng thế giới đi xuống.
Sau khi thiết lập kỷ lục mới trên 2.300 đô la Mỹ một ounce do áp lực bán kỹ thuật.
Lúc 9 giờ sáng, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn SGC.
Niêm yết giá vàng SJC mua vào bán ra ở mức 78,90 đến 80,90 triệu đồng một lượng.
Giảm 200.000 đồng một lượng ở cả hai chiều mua vào bán ra so với chốt phiên hôm qua.
Tuy nhiên, so với đầu giờ sáng qua, giá thương hiệu vàng quốc gia này đã giảm tới 800.000 đồng mỗi lượng.
Tại Doji, mức giảm giá vàng SJC là 300.000 đồng một lượng.
Niêm yết tại 78,40 đến 80,70 triệu đồng một lượng.
PNG sáng nay cũng giảm giá vàng miếng với mức giảm 300.000 đồng một lượng.
Giao dịch tại 78,70 đến 80,80 triệu đồng một lượng.
Bảo Tín Minh Châu có cùng mức giảm, giao dịch tại 78,70 đến 80,70 triệu đồng một lượng.
Phú Quý giảm 500.000 đồng một lượng ở chiều mua vào, giảm 400.000 đồng một lượng một chiều bán ra.
Xuống 78,50 đến 80,80 triệu đồng một lượng.
Tương tự vàng 4 số 9 các thương hiệu khác cũng quay đầu giảm khoảng 300 đến 500 nghìn đồng.
Mỗi lượng tùy từng doanh nghiệp.
Theo đó, vàng nhẫn 4 số 9 của
SJC đang được mua bán tại 70,50 đến 71,75 triệu đồng một lượng.
Nhẫn Doji Hưng Thịnh Vượng 4 số 9 niêm yết 70,35, bán ra 71,65 triệu đồng một lượng.
Nhẫn tròn Bảo Tín Minh Châu 70,68, 71,88 triệu đồng một lượng.
Nhẫn tròn phú quý 70,50 71,75 triệu đồng một lượng.
Trên thế giới, thị trường vàng đã chịu một số áp lực bán kỹ thuật khi kim loại quý này vượt mức.
2.300 usd một ounce.
Hiện giá vàng giao ngay đang giao dịch quanh 2.273 đô la Mỹ một ounce, giảm khoảng 25 đô la Mỹ trong phiên.
Theo một số nhà phân tích, động thái quay đầu giảm của giá vàng không có gì đáng ngạc nhiên.
Kim loại quý đang chịu một số áp lực bán kỹ thuật sau khi đạt mức cao mới mọi thời đại là trên 2.320 đô la Mỹ một ounce.
Mặc dù vậy, nhiều nhà phân tích cho rằng đà tăng của kim loại quý vẫn chưa chấm dứt.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức đáng chú ý mà chúng tôi vừa mới cập nhật.
chương trình sẽ là những tin tức đáng chú ý mà chúng tôi vừa mới cập nhật
Đoạn qua địa bàn xã Đại Lào, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến một cháu bé sinh năm 2020 tử vong.
Cụ thể vào khoảng 16 h 30 phút, Trần Duy Tiến, 40 tuổi, ngụ huyện Đạ Huoai, lái xe đầu kéo biển số 49H 02830.
chạy từ hướng thành phố Bảo Lộc về thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến địa phận xã Đại Lào thì gặp sự cố nên Tiến đã bật đèn ưu tiên xin nhường đường để chạy lùi về phía sau.
Lúc này chị Bùi Thị L, 42 tuổi, ngụ xã Đại Lào, thành phố Bảo Lộc, chở theo hai cháu nhỏ, một nam một nữ.
Chạy phía sau rồi tông vào xe đầu kéo.
Hậu quả khiến cháu LTAN sinh năm 2020, con gái của chị L tử vong tại chỗ.
Chị Bùi Thị L bị thương nặng được chuyển đến Bệnh viện 2 Lâm Đồng cấp cứu.
Bé trai may mắn thoát nạn.
Chiều tối mùng 4 tháng 4, thông tin từ Điện lực chi nhánh huyện Đức Hòa, Long An cho biết.
Đã khắc phục xong sự cố gãy trụ điện hạ thế trên đường tỉnh 827.
Nguồn điện đã có lại sau hơn 3 tiếng bị gián đoạn do sự cố xe tải vướng vào dây điện hạ thế.
Theo đó, vào khoảng 10 giờ sáng cùng ngày, xe tải mang biển kiểm soát 63C.
Chở xe nâng đang lưu thông trên đường tỉnh 824 từ hướng thị trấn Đức Hòa đi thị trấn Hậu Nghĩa, huyện Đức Hòa.
Khi gần đến ngã tư Đức Hòa, xe tải chở xe nâng bất ngờ vướng vào đường dây điện hạ thế trên đường.
Khiến một trụ điện ngã đổ xuống, nằm chắn một phần làn đường ô tô, khiến giao thông qua khu vực gặp khó khăn.
Rất may sự việc xảy ra không gây thiệt hại về người, nhưng là một ô tô con đậu gần đó hư hỏng.
Hàng trăm hộ dân trong khu vực bị cúp điện nhiều giờ liền.
Ngay sau khi sự cố xảy ra, nhân viên điện lực nhanh chóng có mặt tại hiện trường để khắc phục sự cố.
Lực lượng chức năng cũng có mặt điều tiết giao thông, điều tra xác minh vụ việc.
Chiều 3 tháng 4 trên một tuyến đường thuộc xã Trảng Đà, tỉnh Tuyên Quang.
Camera hành trình của ô tô lưu thông tại thời điểm này đã ghi lại được cảnh tài xế đi xe máy.
Đang vượt tại khúc cua thì bất ngờ va chạm với xe ben đi ngược chiều.
Theo đó, đoạn đường xảy ra tai nạn có địa hình dốc, được thiết kế lưu thông hai chiều.
Ô tô gắn camera hành trình khi vượt một xe máy đã đi ra gần giữa đường.
Ngay cả như thế, chiếc xe quay do một nam thanh niên điều khiển vẫn lấn trái để vượt ô tô.
Sau khi vượt, chiều ngược lại có.
Xe ben đi tới và xảy ra va chạm với xe quay.
Vụ tai nạn khiến xe máy bị mất kiểm soát, người và phương tiện sau đó văng sang lề phải của đường.
Theo chia sẻ của lái xe gắn camera hành trình.
Anh cảm giác tê hết tay chân khi chứng kiến vụ tai nạn xảy ra ngay trước mũi ô tô của mình.
May mắn là nam thanh niên đi xe máy không bị nguy hiểm tới tính mạng.
Sau khi đoạn video được chia sẻ, phần đông ý kiến đều cho rằng.
Tài xế xe máy đã có phần chủ quan trong tình huống này.
Vụ va chạm cũng là lời nhắc nhở cho những người tham gia giao thông.
Cần đảm bảo an toàn khi gặp các tình huống tương tự.
Hàng loạt ô tô vỡ lốp do mặt đường cao tốc Cam Lộ La Sơn nóng 63 độ C.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông cho biết.
Từ h ngày 1 tháng 4 đến 12 h ngày 4 tháng bốn.
Trên tuyến cao tốc này đã xảy ra 12 trường hợp gặp sự cố vỡ lốp xe.
Các vụ việc ô tô bị vỡ lốp không chỉ dừng lại ở loại ô tô con.
Mà còn xảy ra với cả ô tô khách, xe container, xe đầu kéo.
Theo đánh giá bước đầu của đội 5 Cục Cảnh sát Giao thông.
Nguyên nhân chính là do thời tiết tại khu vực tỉnh Quảng Trị nắng nóng gay gắt.
Khiến nhiệt độ mặt đường tăng.
Quãng đường từ km số 0 đến km 102 trên tuyến cao tốc không có điểm dừng nghỉ.
Các xe phải lưu thông liên tục nên lốp ô tô không chịu được độ nóng của mặt đường.
Áp suất lốp ô tô cũng tăng cao, dẫn tới sự cố vỡ lốp xe.
Sau khi nắm bắt được tình hình, đội 5 lập tức triển khai các phương án.
Để đảm bảo an toàn lưu thông trên tuyến.
Đồng thời phối hợp với Ban Quản lý Dự án đường Hồ Chí Minh.
Có phương án khuyến cáo các phương tiện cũng như cứu trợ khi các phương tiện gặp sự cố.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, đội 5 đã bố trí 3 tổ tuần tra kiểm soát.
Ở các vị trí đầu, giữa và cuối cao tốc.
Trong đó tổ tuần tra ở vị trí giữa cao tốc mang tính chất cơ động, tuần lưu.
Dưới sự thông tin của trung tâm chỉ huy sẽ kịp thời có mặt.
Và hỗ trợ các chốt còn lại khi có tình huống xảy ra.
Tại chốt đầu tuyến và cuối tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Lực lượng của đội 5 phát tờ rơi, tuyên truyền, hướng dẫn.
Cảnh báo tới người điều khiển phương tiện khi lưu thông trên tuyến.
Nắm được tình huống có khả năng xảy ra các phương án xử lý sự cố.
Để đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến.
Vừa qua, lực lượng chức năng thành phố Hà Nội kịp thời khắc phục sự cố tràn dầu máy.
Khiến hàng loạt xe trơn trượt trên đường Cầu Giấy, Hà Nội.
Sau khi xe buýt bị sập hố ga vào giờ cao điểm chiều ngày 4 tháng 4.
Theo đó, vào khoảng 17 h 30 phút ngày 4 tháng 4, xe buýt số 34 chạy theo hướng.
Từ Cầu Giấy, Xuân Thủy đi đến trước cửa số nhà 38 đường Cầu Giấy.
Bất ngờ bị sập hố ga, dẫn tới sự cố chảy dầu máy khiến mặt đường trơn trượt.
Ảnh hưởng không nhỏ đến các phương tiện đang lưu thông vào giờ cao điểm chiều.
Nắm bắt tình hình, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6.
Phòng Cảnh sát Giao thông thành phố Hà Nội đã nhanh chóng cử các cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường, đồng thời phối hợp với lực lượng chức năng tại khu vực.
Tiến hành phân luồng giao thông, khắc phục sự cố.
Lực lượng chức năng sử dụng cát làm khô mặt đường, hạn chế trơn trượt.
Sau đó tiến hành quét dọn để làm khô mặt đường.
Theo một cán bộ đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6 cho biết.
Ngay khi nắm bắt thông tin, chúng tôi đã nhanh chóng lấy cát và chổi.
Để thu dọn dẹp vết dầu chảy ra đường để đảm bảo cho người dân và phương tiện đi lại.
Không bị trơn trượt, an toàn khi tham gia giao thông.
Đến khoảng 18 h 20 phút, khu vực xảy ra sự cố được dọn dẹp sạch sẽ.
Không để xảy ra sự cố xe trượt ngã và ùn tắc giao thông kéo dài.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Ngày 4 tháng 4, Công an tỉnh An Giang cho biết đơn vị này đã tống đạt các quyết định khởi tố.
Bắt tạm giam và lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với hai bị can liên quan vụ án.
Vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn tỉnh An Giang.
Hai bị can này gồm có Ngô Hồng Việt Trương, sinh năm 1980, cư trú thị trấn Hội An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Và Phạm Quang Vinh sinh năm 1989, cư trú khóm Đông Thịnh 9, phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, Ngô Hồng Việt Trương là giám đốc và Phạm Quang Vinh là cán bộ kỹ thuật.
Công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn xây dựng Song Tiến.
Trong quá trình thẩm tra thiết kế, dự toán xây dựng các gói thầu về đầu tư công trình xây dựng trên địa bàn tỉnh An Giang.
Hai bị can Trương và Vinh đã thẩm tra thiết kế dự toán xây dựng không đúng quy định của pháp luật.
Dẫn đến gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước nhiều tỷ đồng.
Sau khi tống đạt các quyết định khởi tố và lệnh bắt giam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cũng đã tiến hành khám xét nơi ở và nơi làm việc của hai bị can Trương và Vinh.
Qua đó thu giữ nhiều tài liệu có liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Chiều 4 tháng 4, đại diện Ủy ban nhân dân xã Hương Đô, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh xác nhận.
Một công dân trên địa bàn vừa được phát hiện tử vong trong khu vực rừng thuộc địa phận huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Nạn nhân là chị CTT sinh năm 1988, ngụ tại thôn 9 xã Hương Đô.
Trước đó vào sáng mùng 3 tháng 4, chị T đi vào khu vực rừng khoanh nuôi của gia đình thuộc địa bàn xã Kim Hóa, huyện Tuyên Hóa để chăm sóc cây.
Tuy nhiên đến tối cùng ngày thì người thân không thấy chị T trở về nhà nên đã đi tìm rồi phát hiện chị T đã tử vong trong khu vực rừng trên.
Sự việc sau đó đã được trình báo cho cơ quan chức năng.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt để bảo vệ hiện trường, lập biên bản vụ việc để phục vụ công tác điều tra.
Đồng thời tiến hành bàn giao chị T cho gia đình đưa về lo mai táng.
Được biết, hoàn cảnh gia đình chị T khó khăn, chồng đi làm ăn xa nhiều năm không về, một mình chị phải ở nhà chăm sóc hai đứa con.
Khoảng 13 h 50 phút ngày 4 tháng 4, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã kịp thời dập tắt đám cháy trên xe bồn chở nhựa đường di chuyển trên quốc lộ 1A.
Theo người dân, vào khoảng 12 giờ 45 phút, xe bồn 43C 10302 chở nhựa đường đang di chuyển qua cầu Đỏ thuộc thôn Đông Hòa, xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang, Đà Nẵng.
Thì bất ngờ bốc cháy. Tài xế di chuyển xe thêm khoảng 200 mét thì tấp vào lề, dừng xe lại.
Lúc này ngọn lửa bốc lên dữ dội, người dân dùng bình chữa cháy để dập lửa nhưng không thành nên báo lực lượng chức năng.
Nhận tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã điều hai xe chữa cháy đến hiện trường. Khoảng 13 giờ 50 phút, đám cháy đã được khống chế hoàn toàn.
Xe bồn bị thiêu rụi phần sau xe, xe cẩu đã được điều đến hiện trường để đưa phương tiện gặp nạn rời đi.
Mới đây, lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa cho biết Trung tâm Chấn thương chỉnh hình và Bỏng thuộc bệnh viện vừa cấp cứu hai người bị khỉ cắn nhiều nhát và đây là con khỉ được nuôi trong nhà.
Hai vợ chồng bệnh nhân là chị BHIT 41 tuổi, anh PDK 47 tuổi ở phường Phước Tiến, thành phố Nha Trang, Khánh Hòa vào bệnh viện cấp cứu sáng ngày 2 tháng 4.
Sau thăm khám, các bác sĩ chẩn đoán anh Ca có đa vết thương phức tạp cẳng chân phải trái do bị khỉ cắn.
Chị T thì bị nhiều vết rách da và cơ.
Nhiều vết thương trên hai tay.
Các bác sĩ sau đó.
Thưa quý vị, vài năm trở lại đây, đại lộ Chu Văn An hay còn được biết đến là đường Nguyễn Xiển Sa La bị biến thành chợ cóc di động và bãi tập kết xe tải trái phép, khiến các phương tiện xe máy phải đi vào làn đường dành cho ô tô.
Mỗi sáng đi làm qua đại lộ Chu Văn An, một người dân 30 tuổi sống tại quận Hoàng Mai là bắt gặp cảnh tượng nhiều tiểu thương ngang nhiên bày bán hoa quả, đồ ăn ngay giữa lòng đường.
Từng có lần anh giật mình và suýt va vào những chiếc xe dựng bừa bãi để bán hàng.
Người này cho biết do các loại xe này lấn chiếm lòng đường để bày bán hàng hóa nên các phương tiện xe máy thường hết không gian lưu thông, nhiều người phải đi vào làn dành cho ô tô.
Thường xuyên đi tập thể dục qua tuyến đường này, một người dân 53 tuổi sống ở quận Hà Đông cho biết, nơi đây luôn có hàng chục chiếc xe tải lớn tập kết thành hàng dài, chiếm hết lối đi lại của người dân.
Theo ghi nhận, đại lộ Chu Văn An xuất hiện nhiều tiểu thương ngang nhiên, giăng ô, dựng xe.
Và bày bán hàng hóa ngay giữa đường, chiếm dụng không gian lưu thông của người dân.
Không chỉ bày bán hoa quả, đồ ăn, các tiểu thương tại đây còn bán phụ kiện điện thoại, đồ gia dụng.
Những xe bán hàng này chiếm diện tích không nhỏ, gây cản trở tầm nhìn của các phương tiện lưu thông qua đây, tiềm ẩn nhiều nguy hiểm.
Do hạn chế về không gian di chuyển, nhiều xe máy đã phải đi vào làn đường dành cho ô tô tại đại lộ Chu Văn An.
Bên cạnh đó, tuyến đường này còn là nơi tập kết xe tải để giao nhận hàng hóa đi các tỉnh. Các chuyến xe này thường nhận hàng để.
Đến nhiều tỉnh như Hải Dương, Quảng Ninh, Hưng Yên, Phú Thọ.
Nhiều gốc cây dọc hai bên đường đại lộ biến thành nơi treo biển quảng cáo cho các nhà xe.
Ngoài ra, ven đường tại đại lộ Chu Văn An cũng trở thành nơi tập kết rác thải tự phát dù đã có biển cấm.
Điều này gây ô nhiễm môi trường và mất mỹ quan đô thị.
Đại lộ Chu Văn An kéo dài 2,5 km, có điểm đầu tại đường Nguyễn Xiển thuộc vành đai 3 và điểm cuối nối với tuyến đường 70 huyện Thanh Trì.
Dự án được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội phê duyệt vào năm 2011 và được giao cho công ty cổ phần Bitexco làm chủ đầu tư.
Tuyến đường được đi vào xây dựng từ năm 2014 với tổng mức đầu tư là 1.475 tỷ đồng.
Đến đầu năm 2020, đại lộ Chu Văn An chính thức được thông xe.
Nhưng sau 4 năm đi vào hoạt động, tuyến đường này rơi vào tình trạng nhếch nhác, hỗn loạn giao thông do hoạt động buôn bán, đỗ xe trái phép.
Thưa quý vị, sau nhiều tháng chờ đợi, chương trình Chị Đẹp đã tung ra nhóm nhạc gồm 5.
Gương mặt nổi bật là Trang Pháp, Diệp Lâm Anh, Huyền Baby, Khổng Tú Quỳnh và Ninh Dương Lan Ngọc.
Thông tin sau khi được đăng tải nhận được rất nhiều sự quan tâm của người hâm mộ.
Đa phần đều vô cùng ủng hộ và mong muốn nhóm nhạc sớm được ra mắt.
Gương mặt đầu tiên được lên sóng là Trang Pháp, quán quân của chương trình.
Tiếp đến là Diệp Lâm Anh, một trong 7 người chiến thắng tại Chị Đẹp mùa 1.
Gây xôn xao nhất là sự trở lại của hai thành viên cực hot khiến khán giả tiếc hùi hụi khi bị loại là Huyền Baby và Khổng Tú Quỳnh.
Cuối cùng là sự góp mặt của Ninh Dương Lan Ngọc, á quân của cuộc thi.
Trang Pháp là đại diện của chữ cái đầu tiên của nhóm L, lấy cảm hứng từ nữ thần tự do Libertas.
Nữ ca sĩ được yêu thích bởi sự đa tài, cân được mọi lĩnh vực từ hát, nhảy đến sáng tác nhạc.
Với nguồn năng lượng mạnh mẽ và lực lượng fan hùng hậu sau Chị Đẹp.
Nhiều khán giả tin rằng giọng ca Chocolate sẽ thành công dẫn dắt Lunas tỏa sáng.
Lan Ngọc là gương mặt vừa khiến netizen thích thú, vừa gây tò mò bởi khả năng ca hát trời phú.
Từng được mệnh danh là thánh phá hit, Lan Ngọc sau khi tham gia Chị Đẹp mùa 1 đã có sự cải thiện đáng kể.
Nữ diễn viên được netizen trao vai trò visual và main dancer của nhóm bởi nhan sắc cuốn hút cùng khả năng vũ đạo điêu luyện.
Sự trở lại của Huyền Baby đã tạo nên hiệu ứng khủng sau khi bị loại một cách tiếc nuối.
Phú Bà được cho là một mảnh ghép đa tài của Lunas khi sở hữu nhiều thế mạnh, từ tiềm lực kinh tế đến ca hát, vũ đạo và visual.
Diệp Lâm Anh cũng mang đến màu sắc của nữ thần Nyx bằng sự bí ẩn và từng trải.
Trong Chị đẹp mùa 1, Diệp Lâm Anh gây ấn tượng bởi khả năng biến hóa đa dạng, mang đến hình ảnh vừa cá tính vừa quyến rũ.
Bên cạnh đó, với thế mạnh là vũ đạo, Diệp Lâm Anh được kỳ vọng sẽ bộc lộ được hết khả năng.
Mảnh ghép cuối cùng là Khổng Tú Quỳnh, người đại diện cho nữ thần mặt trăng Selena.
Nữ chủ nhân của ca khúc Lạnh luôn mang đến hình ảnh một cô nàng nữ tính, đậm vai idol K-pop.
Bên cạnh đó, chất giọng không tuổi của Khổng Tú Quỳnh cũng sẽ là một màu sắc riêng cho Lunas.
Trước khi Lunas được thành lập, năm nữ thần của chị đẹp đạp gió rẽ sóng đã từng trình diễn trong nhiều chương trình cùng các chị đẹp khác và nhận được sự ủng hộ lớn từ khán giả.
Phần đông người hâm mộ đều cho rằng sự đồng đều giữa visual, năng lượng và kỹ năng trình diễn của các chị đẹp hoàn toàn không thua kém những nhóm nhạc K-pop.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc người ở chung cư e-Homes Phú Hữu thuộc thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh không có nước sạch để dùng.
Mới đây, sau nhiều giờ vật vã vì mất nước, người ở chung cư này đã thở phào nhẹ nhõm vì có nước trở lại.
Tối 4 tháng 4, một nam cư dân e-Homes Phú Hữu cho hay, hiện công ty cổ phần cấp nước Thủ Đức đã bơm nước lên nhà từng hộ dân sử dụng.
Còn trước đó, tuy nước được bơm về bể chứa của trung cư nhưng chưa thể bơm lên từng căn hộ.
Liên quan vụ việc trên, đại diện của Tổng công ty cấp nước Sài Gòn, trách nhiệm hữu hạn một thành viên Sawaco gửi lời xin lỗi đến người dân.
Đại diện Sawaco nói đã xử lý xong sự cố trong chiều ngày 4 tháng 4.
Sawaco cũng nêu rõ nguyên nhân xảy ra sự cố do đơn vị thi công di rời tuyến ống cấp nước DN400 trên đường Nguyễn Thị Định.
Phục vụ dự án xây dựng nút giao thông An Phú ở thành phố Thủ Đức.
Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông là chủ đầu tư.
Cụ thể, thời gian ngưng nước theo đề xuất của Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông là 6 giờ.
Từ 22 h ngày 2 tháng 4 năm 2024 đến 4 h ngày 3 tháng 4 năm 2024.
Tuy nhiên, đơn vị thi công đã tự thực hiện thi công cắt ống DN 400 trước thời điểm cô lập tuyến ống lúc 22 h ngày 2 tháng 4.
Việc cô lập tuyến ống DN 400 tiếp theo là bắt buộc phải thực hiện.
Cắt gây xỉ nước và để đảm bảo tiến độ thi công nút giao An Phú.
Theo đại diện Sawaco, sự việc trên gây ảnh hưởng thiếu nước cục bộ một số phường gồm Bình Trưng Đông, Bình Trưng Tây.
Thạnh Mỹ Lợi và một phần phường Cát Lái của thành phố Thủ Đức.
Trong thời gian tạm ngưng nước, Tổng công ty cấp nước Sài Gòn trách nhiệm hữu hạn một thành viên đã tăng cường 10 xe bồn.
Cung cấp nước trực tiếp cho người dân tại khu vực thiếu nước cục bộ.
Từ sự cố này, Sawaco đề nghị Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông cần chấn chỉnh đơn vị thi công.
Tránh ngưng nước kéo dài, làm ảnh hưởng đến nhu cầu cung cấp nước cho người dân khi thực hiện công tác di rời ống cấp nước tương tự.
Trước đó vào đêm mùng 3 tháng 4, hàng nghìn người dân sống ở chung cư E-Homes Phú Hữu xếp hàng rồng rắn, mang theo xô chậu chen chúc đến hứng nước ở xe bồn.
Một số người dân phản ánh rằng bị thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Nhiều hộ gia đình đã phải ra các cửa hàng tiện lợi, tạp hóa để mua nước đóng chai về nấu ăn.
Thậm chí có người dân phải chạy xe cả cây số ra các cửa hàng trong khu vực để tìm mua nước về dùng.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có công văn gửi các cơ quan liên quan lấy ý kiến về việc hoán đổi ngày làm việc.
Dịp nghỉ lễ ngày chiến thắng 30 tháng 4 và ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 để người lao động được nghỉ 5 ngày liên tục.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết năm 2024, dịp nghỉ lễ ngày chiến thắng 30 tháng 4.
Và ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 có ngày 29 tháng 4 là thứ hai, nằm giữa ngày nghỉ lễ và ngày nghỉ hàng tuần.
Vì thế có ý kiến đề xuất hoán đổi ngày làm việc bình thường ngày 29 tháng 4 và làm bù sang ngày khác.
Để dịp nghỉ lễ chiến thắng 30 tháng 4 và ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 năm.
Để cán bộ, công chức viên chức và người lao động được nghỉ 5 ngày liên tục.
Theo quy định khoản 3 điều 112 Bộ luật Lao động năm 2019, chỉ giao Thủ tướng Chính phủ quyết định cụ thể ngày nghỉ Tết âm lịch và Quốc khánh.
Không giao Thủ tướng quyết định các ngày nghỉ lễ Tết khác.
Tuy nhiên, việc bố trí hoán đổi ngày làm việc bình thường thứ hai ngày 29 tháng 4 và làm bù sang ngày khác.
Cán bộ công chức, viên chức và người lao động sẽ được nghỉ 5 ngày liên tục.
Việc này giúp kích cầu du lịch và tiêu dùng xã hội, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Đồng thời việc hoán đổi này cũng không làm thay đổi quỹ thời gian làm việc của cán bộ, công chức viên chức và người lao động.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày.